Chính sách học phí và hỗ trợ chi phí học tập đang được thực hiện theo Nghị định số 86 năm 2015 của Chính phủ.
Do Nghị định số 86 chỉ có thời hạn hiệu lực đến hết năm học hai nghìn hai mươi.
Nên để có căn cứ pháp lý cho các cơ sở giáo dục đào tạo thực hiện từ năm học hai nghìn hai mươi.
Và các năm tiếp theo cần phải xây dựng nghị định thay thế.
Bộ Giáo dục Đào tạo cũng đã thực hiện khảo sát chi phí trên cơ sở định mức kinh tế.
Kỹ thuật trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo từ cấp mầm non đến đại học.
Làm căn cứ đề xuất mức học phí giai đoạn tiếp theo.
Hiện lãnh đạo Bộ Giáo dục Đào tạo cho biết đã có văn bản báo cáo chính phủ đề xuất.
Cho gia hạn thời gian áp dụng Nghị định số 86, giữ nguyên mức học phí hiện hành.
Ở tất cả các cấp học đối với năm học hai nghìn hai mươi.